Phú Yên không còn tàu cá vi phạm khai thác vùng biển nước ngoài, thông tin được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên cho biết.
Sau thời gian dài tích cực tuyên truyền đến ngư dân về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Theo đó, từ đầu năm 2019 đến nay, các ngành chức năng đã kiểm soát gần 6.000 lượt tàu cá xuất cảng và gần 8.000 tàu cá nhập cảng.
Thực hiện việc xác nhận nguồn gốc xuất xứ cho 43 hồ sơ với khoảng hơn 1.240 tấn hải sản các loại.
Đặc biệt là không có tàu cá vi phạm khai thác vùng biển nước ngoài.
Theo Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên, đến thời điểm này đã có 48% tàu cá dài 15 mét trở lên được lắp thiết bị giám sát hành trình.
Số còn lại đang được Ubnd tỉnh chỉ đạo các ngành liên quan yêu cầu các chủ tàu cá phải khẩn trương lắp thiết bị này gắn cố định trên tàu.
Và bảo đảm chế độ hoạt động tự động nhắn tin, thực hiện việc khai báo sản lượng đánh bắt và tuân thủ các quy định về nhật ký khai thác.
Năm 2018, tỉnh Phú Yên xảy ra 3 vụ với 5 tàu cá, 34 ngư dân bị nước ngoài bắt giữ do khai thác hải sản bất hợp pháp.